Hiện nay, giá cá tra nguyên liệu tại nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long đã giảm thêm từ 200 đến 500 đồng một kg và đang ở mức khá thấp.
Tại thành phố Cần Thơ và các tỉnh An Giang, Đồng Tháp, giá cá tra nguyên liệu chỉ còn ở mức từ 18.000 đến 18.500 đồng một kg.
Mức giá này đang thấp hơn khoảng 12.000 đồng một kg so với cùng kỳ năm trước.
Nhiều người nuôi bị lỗ vốn từ 5 cho đến 6 đồng một kg cá tra thương phẩm.
Giá cá cha giống tại nhiều địa phương cũng đang ở mức khá thấp, chỉ từ 18 cho đến 24 một kg.
Hiện người nuôi cá tra tiếp tục áp dụng các giải pháp như thả nuôi cá với mật độ thưa, giảm lượng thức ăn nhằm hạn chế thua lỗ.
Trong tình hình xuất khẩu cá tra ở một số thị trường không thuận lợi như các năm trước.
Hiện tại nhiều doanh nghiệp chế biến cá tra xuất khẩu cũng đã quan tâm khai thác các thị trường mới.
Và tăng cường tiêu thụ sản phẩm ở thị trường nội địa nhằm tháo gỡ khó khăn về đầu ra.